Chuyển sang diễn biến dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo đánh giá cấp độ dịch COVID-19 của Sở Y tế tp hcm trong tuần vừa qua.
Phường xã trên địa bàn thành phố đã chuyển thành vùng cam, tức là cấp độ 3, nguy cơ cao.
Các lãnh đạo quận lý giải sự cam hóa này ra sao?
Và thành phố Hồ Chí Minh đã có cách giải quyết nào hay chưa?
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Trả lời cho lý do tình trạng nhiều phường xã bị cam hóa.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 10 Bùi Thế Hải và trưởng phòng y tế quận 11.
Bác sĩ Vương Anh Tài đều cho biết, nguyên nhân các phường trên địa bàn quận trở thành vùng cam.
Do ca nhiễm tăng và tỷ lệ tiêm vaccine không đạt.
Riêng tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín, ông Hải và bác sĩ Tài phân trần dữ liệu tiêm vaccine.
Mà hai quận đưa lên hệ thống tiêm chủng quốc gia thường bị trả về.
Dẫn đến tỷ lệ tiêm chủng trên hệ thống thấp hơn con số đã tiêm thực tế.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận 10 cũng cho hay vẫn còn lấn cấn về việc tính tỷ lệ tiêm.
Trên tổng số dân hay tính theo độ tuổi.
Còn quận 11 đã liên hệ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật HCDC để đề nghị hướng dẫn.
Và cho phép quận nhập lại những trường hợp chưa được đưa vào dữ liệu tiêm chủng quốc gia.
Về cách tính số ca mắc mới, theo bác sĩ Tài, HCDC tính luôn số ca đi xét nghiệm.
Ở các bệnh viện khác do các bệnh viện báo về HCDC cộng với số ca quận huyện báo lên.
Nhưng hiện HCDC cũng chưa cập nhật số liệu quận báo lên.
Quy định mới là địa phương test lại một trường hợp người dân báo dương tính.
Thì xem như ca dương tính.
Nên khi người dân phường nào đó đi xét nghiệm PCR ở bệnh viện nhiều.
Thì phường đó có số ca cao, còn các phường khác thì không cao.
Dù số ca mắc giữa các phường là gần như tăng ngang nhau.
Về vấn đề dữ liệu tiêm chủng, Phó Giám đốc Sở Thông tin Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh Võ Thị Trung Trinh cho biết, hiện số liệu đánh giá cấp độ dịch.
Và số liệu tiêm chủng của tp hcm đang dùng chung dữ liệu của Bộ Y tế.
Nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ tiêm chủng ở các phường không đúng thực tế.
Vì phần mềm của Bộ Y tế tính theo tài khoản của địa điểm tiêm.
Ví dụ, một người dân ở quận 10, địa chỉ nhà ở phường 9.
Nhưng qua phường 8 tiêm thì trên hệ thống tính vào tỷ lệ tiêm chủng của phường 8.
Trong khi đó, việc tiêm chủng hiện nay khá dễ dàng.
Người dân có thể đến các điểm tiêm khác nhau để tiêm.
Chứ không nhất thiết phải tiêm tại nơi cư trú.
Bà Trinh dẫn chứng, tổng người tiêm thì không sai.
Nhưng khi chia nhỏ ra từng quận.
Phường thì phường này thì dư, phường kia thì thiếu.
Nên dẫn đến tình huống có nơi tỷ lệ tiêm chủng cao hơn 100.
Trước phản ánh của nhiều địa phương về trục trặc này.
Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế đã có văn bản.
Đề nghị Bộ Y tế tính tỷ lệ tiêm theo địa chỉ của người dân tiêm.
Thay vì tính theo tài khoản đơn vị nhập dữ liệu tiêm chủng.
Trước lấn cấn của quận 10 về tính tỷ lệ tiêm theo tổng dân số hai độ tuổi.
Bà Trinh cho biết hiện tỷ lệ tiêm chủng vẫn tính theo độ tuổi.
Chứ chưa tính theo tổng số dân.
Như vậy, tình trạng cam hóa của nhiều phường xã trên địa bàn tp hcm.
Ngoài việc số ca mắc tăng còn là do hệ thống dữ liệu tiêm chủng quốc gia.
Chưa đồng nhất và sát với thực tế, dẫn đến hiện tượng các quận đã gửi số liệu đi.
Nhưng không được cập nhật, từ đó đánh giá cấp độ dịch sai lệch.
Trước tình trạng này, thành phố Hồ Chí Minh cần những phương án giải quyết triệt để hơn.
Để tránh những bất cập và lo lắng không đáng về diễn biến dịch bệnh tại địa phương.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé